Từ ngày 23 đến ngày 26 tháng 5, đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Việt Nam do đồng chí Phan Đình Trạc.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương làm trưởng đoàn đã có chuyến thăm và làm việc tại Cộng hòa Dominicana.
Trong thời gian chuyến thăm, đồng chí Phan Đình Trạc đã hội kiến Tổng thống Danilo Medina và Chủ tịch Hạ viện Rahamed Camacho.
Phát biểu tại các cuộc hội kiến, đồng chí Phan Đình Trạc khẳng định chủ trương nhất quán của Việt Nam.
Trong việc thực hiện đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, đa phương hóa, đa dạng hóa quan hệ đối ngoại.
Vì hòa bình, hợp tác và phát triển.
Tổng thống Danilo Medina và các lãnh đạo Dominica đã bày tỏ tình cảm đặc biệt.
Sự ngưỡng mộ đối với nhân dân Việt Nam anh hùng và cá nhân Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Khẳng định tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh và công viên mang tên người.
Được xây dựng tại thủ đô Santo Domingo, khánh thành vào năm 2013 là minh chứng sống động cho những tình cảm này.
Sau chuyến thăm Dominica.
Đoàn đại biểu Đảng ta sẽ thăm và làm việc tại Cuba.